hơn bốn quân nhân nhiễm covid mười chín khi tham gia chống dịch
các nhiễm tăng mà không tử vong sẽ tạo miễn dịch công đồng
các nhiễm tăng mà không tử vong sẽ tạo miễn dịch công đồng
Dân thủ đô sau 10 năm chờ đợi. Cũng chính vì thế mà nhiều người đã quên mất việc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Trong khi đó, mấy ngày
Qua, Hà Nội vẫn có trên dưới 100 người mắc COVID-19 được ghi nhận, trong đó có nhiều người lây nhiễm trong cộng đồng. Theo thông tin trên cổng tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Thì tổng số liều vaccine phòng covid mười chín tại Việt Nam đã tiêm vượt mốc 90 triệu.
Đến nay, có khoảng hơn 61 triệu người đã được tiêm mũi 1, hơn 29 triệu người đã tiêm mũi 2.
Tỷ lệ tiêm một liều vaccine là khoảng trên 83%.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là khoảng gần 40% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, trước những diễn biến của dịch bệnh hiện nay.
Có nhiều địa phương đã đổi màu trên bản đồ chống dịch do xuất hiện nhiều các ca mắc mới trong cộng đồng.
Việc đánh giá đúng nguy cơ, khoanh vùng gọn và phong tỏa đúng trọng tâm.
Được coi là giải pháp thích ứng an toàn với dịch trong giai đoạn hiện nay.
Trong tuần vừa qua, số ca F trong cộng đồng tại nhiều tỉnh và thành phố đã tăng nhanh.
Đặc biệt là một số tỉnh miền Tây Nam Bộ, Hà Nội cũng như các tỉnh lân cận.
Tính theo cấp độ dịch theo quy mô xã phường thì thời điểm này có 48,8% ở cấp độ 1 vùng xanh, 24,2.
Ở cấp độ 2 vùng vàng, 2,2% ở cấp độ 3 vùng cam và có 1,3% ở cấp độ 4.
Trước đó, thời điểm mới xếp loại cấp độ dịch vào giữa tháng 10.
Toàn quốc có 24 tỉnh thành đủ điều kiện ở cấp độ 1, tương đương với vùng xanh.
Nhưng con số này hiện nay đã giảm, còn chưa đến 20 địa phương.
Và thay vào đó là tăng số địa phương ở vùng vàng.
Thậm chí là từ vàng chuyển sang đỏ như là Bạc Liêu, tỉnh đầu tiên trên cả nước.
Nâng mức dịch lên mức cao nhất.
Cấp độ 4 vùng đỏ với nguy cơ rất cao.
Từ ngày 9 tháng 11, Bạc Liêu chuyển từ vùng đỏ xuống vùng cam.
Ở khu vực phía Bắc, F trong cộng đồng cũng tăng mạnh.
Các tỉnh Phú Thọ, Hà Giang, Bắc Giang, Quảng Ninh đã phân lại cấp độ dịch tại nhiều nơi.
Lý giải về nguyên nhân số ca mắc tăng trở lại dù tỷ lệ tiêm chủng cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, Bộ Y tế cho biết.
Trong chương trình vấn đề hôm nay.
Quan điểm của chúng ta hiện nay là không thể zero f.
Nghĩa là chúng ta chấp nhận có covid mười chín ở trong cộng đồng.
Khi chúng ta nới lỏng các hoạt động thì việc tiếp xúc giữa người với người tăng lên.
Nguồn bệnh có thể chính ở trong nội bộ của tỉnh thành phố đó.
Nhưng điểm quan trọng thứ hai là người đi từ vùng dịch trở về.
Ở đó, dịch thâm nhiễm rất sâu trong cộng đồng.
Và những người đó nhiễm SARS-CoV-2 và lây lại tạo thành những ổ dịch mới.
Thực tế thì khi người tiêm vaccine rồi.
Vẫn có khả năng nhiễm bệnh và vẫn có khả năng lây cho người khác.
Người nhiễm thường không có triệu chứng hoặc là triệu chứng nó không nặng.
Không phải nhập viện và không bị tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nói.
Trước những diễn biến của dịch bệnh hiện nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhấn mạnh.
Chiến lược ngăn chặn, phát hiện, cách ly khoanh vùng dập dịch và điều trị hiệu quả còn giá trị.
Chúng ta can thiệp ở mức độ nào sao cho nó phù hợp trong từng giải pháp.
Vấn đề xét nghiệm thì chúng ta cũng phải có những xét nghiệm phù hợp.
Để phát hiện được dịch bệnh càng sớm càng tốt.
Cách ly nếu có nhiều thì phải tổ chức cách ly tại nhà.
Phong tỏa càng chặt càng tốt.
Phải dựa trên nguy cơ.
Tránh hiện tượng phong tỏa lớn quá mà ảnh hưởng đến kinh tế xã hội và người dân.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cũng nhấn mạnh.
Dịch bệnh tại Việt Nam vẫn diễn biến phức tạp khó lường.
Đặc biệt cần quan tâm tới những nơi đang có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Người già, người bệnh nền cũng chưa được tiêm chủng.
Hệ thống y tế nước ta vẫn còn khó khăn.
Nhất là y tế cơ sở, khi chúng ta không tiếp cận được người bệnh.
Triệu chứng trở nặng và phải nhập viện, có thể tử vong.
Điều rất đáng lo ngại khi quá tải hệ thống y tế.
Vỡ trận dự phòng thì sẽ vỡ trận điều trị.
Chúng ta phải làm sao kiểm soát không cho dịch bệnh tăng quá mức.
Chúng ta phải có đủ lực lượng y tế, đủ giường bệnh.
Người dân vẫn cần phải luôn luôn cảnh giác cao độ.
Chúng ta không nghĩ rằng là tiêm chủng rồi.
Mà lơ là thực hiện 5K để rồi chúng ta nhiễm và lây cho người khác.
Chúng ta nới lỏng chứ không phải là buông xuôi.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng nêu rõ.
Miền Bắc đang bước vào mùa đông lạnh hơn mọi năm.
Đây chính là điều kiện cho dịch COVID-19 bùng phát cùng với cúm mùa.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu phân tích.
Yếu tố lạnh là yếu tố để cho các bệnh đường hô hấp phát sinh và phát triển.
Trong đó có cúm và cả covid mười chín.
Nhưng quan trọng của các bệnh này vẫn là yếu tố lây truyền trong giao tiếp.
Tiếp xúc gần giữa người với người, lây qua giọt bắn và qua các dụng cụ, qua các vật dụng trong phòng kín.
Chúng ta vẫn phải thực hiện các biện pháp 5K.
Việc tiêm vaccine cũng là việc vô cùng quan trọng để chúng ta giải quyết các bệnh truyền nhiễm.
Trong đó có covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhấn mạnh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ban chỉ đạo phòng chống dịch, ubnd các cấp tăng cường kiểm tra.
Công tác phòng chống dịch tại các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp.
Nhất là tại các bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe.
Yêu cầu thực hiện nghiêm an toàn covid mười chín.
Đẩy mạnh tuyên truyền người dân tiếp tục thực hiện 5K.
Không vì đã tiêm vaccine mà lơ là chủ quan.
Xử lý nghiêm vi phạm về phòng chống dịch.
Chung sống an toàn không có nghĩa là an toàn rồi mà chúng ta lơ là cảnh giác.
Nhất là khi sự chuyển biến của virus SARS-CoV-2 ngày càng phức tạp hơn.
Người dân không thể chủ quan.
Và cần phải thực hiện nghiêm biện pháp 5K của Bộ Y tế.
Trước tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Sở Y tế tp hcm đang triển khai xét nghiệm COVID-19 định kỳ.
Ngẫu nhiên cho nhóm dân cư, người lao động hoặc ổ dịch hộ gia đình.
Lập thêm trạm y tế lưu động ở địa phương nhiều F0.
Họp báo cung cấp thông tin về công tác phòng chống covid mười chín.
Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hoài Nam cho biết.
Đơn vị đã lên kế hoạch xét nghiệm theo bốn nhóm nguy cơ.
Để đánh giá sát hơn về tình hình dịch.
Theo đó, tại khu dân cư, các khu vực nguy cơ như bến xe, siêu thị.
Cơ sở bảo trợ xã hội và các nhóm nguy cơ khác.
Sở sẽ xét nghiệm giám sát định kỳ ngẫu nhiên.
Đối với các hộ gia đình trong khu vực cần điều tra dịch tễ.
Lấy mẫu xét nghiệm theo quy trình xử lý f tại cộng đồng.
Còn tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Sẽ xét nghiệm định kỳ người có nguy cơ cao phù hợp với từng cấp độ dịch.
Trước đây tùy theo từng giai đoạn dịch.
Ngành y tế áp dụng các chiến lược xét nghiệm khác nhau.
Hồi tháng 9 khi dịch giảm dần.
Thành phố xét nghiệm theo vùng với nguyên tắc trọng tâm trọng điểm.
Nhằm thu hẹp vùng đỏ và mở rộng vùng xanh.
Cụ thể, ở các vùng đỏ, cam.
Toàn bộ người dân được lấy mẫu xét nghiệm 3 lần trong 7 ngày theo hộ gia đình.
Phương pháp test nhanh mẫu gộp hoặc RT-PCR mẫu gộp.
Tại vùng vàng, nguy cơ, vùng xanh và cận xanh ít nguy cơ.
Xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp đại diện hộ gia đình.
Gộp 10 hoặc gộp 5 tùy khu vực.
Trong đó mẫu đại diện đợt sau phải khác với mẫu đại diện ở đợt trước.
Ưu tiên chọn người chưa tiêm vaccine, người tiếp xúc với nhiều người khác.
Về điều trị, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Hiện số lượng f giảm và chủ yếu điều trị tại nhà.
Nên vai trò của trạm y tế lưu động chăm sóc cấp phát túi thuốc ABC rất cần duy trì.
mỗi trạm có thể phụ trách năm mươi một trăm linh f
50 đến 100 f. Do vậy, tuần trước, Sở đã thành lập 40 trạm y tế lưu động tại Hóc Môn.
Khi số ca mắc mới tại đây tăng.
Hôm 7 tháng 11, Nhà Bè có 772 f tại nhà.
Nhưng chỉ có 7 trạm y tế lưu động.
Nên sở đã yêu cầu thành lập thêm ít nhất 15 trạm.
Hiện mỗi địa phương triển khai trạm y tế lưu động.
Tùy theo số lượng f ở từng phường xã.
Đội ngũ nhân lực được huy động từ các bệnh viện trên địa bàn.
Bao gồm cả công lập, ngoài công lập và phòng khám tư nhân.
Theo ông Nam, ngoài các bệnh viện giã chiến, khu cách ly của các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Sở Y tế yêu cầu mỗi khu công nghiệp tổ chức xét nghiệm tầm soát phát hiện f.
Xây dựng khu cách ly riêng.
Tuy nhiên, có nhiều cơ sở chưa đáp ứng được yêu cầu.
Nên F vẫn phải đưa về quận huyện.
Đây là lý do khiến cho huyện Nhà Bè đang lên phương án xây dựng khu cách ly riêng.
Hay quận Tân Bình cần phải có bệnh viện giã chiến do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Thông tin thêm về các gói thuốc đang phát cho f.
Ông Nam cho hay.
Thành phố có 264.500 túi A và B.
Đã cấp cho trung tâm y tế.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Các trạm y tế phường xã đã nhận hơn 213 túi.
Còn hơn 51.000 túi.
Thời gian tới đây, tùy theo tình hình của dịch bệnh.
Ngành y tế sẽ chuẩn bị thêm 100.000 túi thuốc A và B.
Riêng gói thuốc C, thuốc kháng virus Molnupiravir.
Thành phố còn 21.400 túi.
Trong tổng số 50 túi được Bộ Y tế phân bổ.
Nếu thành phố cần thêm sẽ kiến nghị Bộ Y tế cấp.
Cùng với đó, Thiếu tướng Phan Văn Sựng cho.
Trong các đợt dịch bùng phát, Bộ Quốc phòng đã kịp thời điều động.
Tăng cường lực lượng, trang thiết bị, phương tiện cao nhất, tốt nhất, hiện đại nhất.
Hỗ trợ cho các địa phương.
Theo Thiếu tướng Phan Văn Sựng.
Trong các đợt dịch bùng phát, Bộ Quốc phòng đã kịp thời điều động.
Tăng cường lực lượng, trang thiết bị, phương tiện cao nhất, tốt nhất, hiện đại nhất.
Để hỗ trợ cho các địa phương.
Đặc biệt hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Hơn 133.114 quân.
Riêng lực lượng quân y tăng cường 9.758 đồng chí.
Triển khai 13 cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 với 6.550 giường bệnh.
Thành lập 660 tổ quân y cơ động, 510 tổ vaccine, 1.125 tổ lấy mẫu xét nghiệm.
Bên cạnh đó, Bộ Quốc phòng đã thành lập Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Chỉ đạo các lực lượng phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền các địa phương.
Huy động bộ đội dân quân tự vệ.
Tuần tra chốt chặn, tiếp tế lương thực thực phẩm, phối hợp đảm bảo an sinh.
Sự phối hợp giữa các lực lượng tuyến đầu chống dịch, y tế, quân đội, công an.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch nhịp nhàng chặt chẽ.
Tất cả đều vì sức khỏe của bệnh nhân.
Đại biểu Sựng cho hay.
Cùng với triển khai huy động nguồn lực tham gia phòng chống dịch.
Bộ Quốc phòng đã phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Thực hiện tốt các biện pháp đảm bảo an sinh xã hội.
Không để ai bị thiếu đói.
Tham gia đề xuất chế độ chính sách cho các đối tượng.
Toàn quân sử dụng 6.162 chuyến xe tải, 3 chuyến tàu thủy, 156 chuyến máy bay.
Vận chuyển 25.457 tấn hàng hóa.
Đồng thời giúp dân thu hoạch nông sản.
Vận chuyển trên 15 triệu túi an sinh đến từng hộ gia đình cho người dân.
Lực lượng cũng đã tổ chức khâm liệm hỏa táng người tử vong do covid mười chín.
Tiếp nhận, bảo quản, bàn giao cho cốt cho gia đình có người thân chú đáo.
Đây là nhiệm vụ chưa có trong tiền lệ.
Nhưng cán bộ, chiến sĩ, dân quân nhận thức sâu sắc nhiệm vụ.
Coi người mất như người thân của mình.
Phục vụ với tinh thần tận tâm tận tình, trân trọng.
Hiện nay quân đội đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Bàn giao kỷ vật của người tử vong do COVID-19 cho gia đình.
Có thể nói, càng khó khăn gian khổ.
Hình ảnh bộ đội Cụ Hồ lại càng tỏa sáng.
Thiếu tướng Phan Văn Sựng bày tỏ.
Nhận thức quân đội từ nhân dân mà ra, vì.
Quan điểm tính mạng của nhân dân là trên hết, trước hết.
Muốn chống dịch phải vào tâm dịch.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Có trên 4 đồng chí bị nhiễm.
Những cán bộ chiến sĩ quân đội.
Luôn thể hiện bản lĩnh chính trị vững vàng.
Có tính tổ chức, tính kỷ luật nghiêm.
Luôn chủ động sáng tạo.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt có đồng chí bị nhiễm.
Điều trị khỏi đã tình nguyện ở lại phục vụ.
Nhiều đồng chí có người thân qua đời.
Đã nén đau thương ở lại đơn vị chống dịch.
Thiếu tướng Phan Văn Sượng chia sẻ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng.
Nhiều ca nhiễm từ khu công nghiệp.
Lan ra cộng đồng dân cư.
Được các chuyên gia đánh giá là điều khó tránh khỏi.
Khi thành phố mở cửa và tạo miễn dịch cộng đồng.
Sau hơn 4 tháng giãn cách xã hội.
Với nhiều cấp độ khác nhau.
Trải qua những thời khắc cam go khốc liệt nhất.
Với những đau thương mất mát rất lớn.
Chưa từng có trong lịch sử.
Tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã từng bước được kiểm soát.
Tuy nhiên, trong bối cảnh các hoạt động dần trở lại nhộn nhịp.
Doanh nghiệp tái sản xuất.
Giám sát diễn biến dịch bệnh.
Trong những ngày gần đây cho thấy.
Số ca mắc mới đang điều trị tại nhà.
Và tại các cơ sở y tế có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Tối tám tháng mười một.
Bộ Y tế công bố 1.316 trường hợp.
Nhiễm mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cao nhất trong gần 20 ngày qua.
Nâng tổng số ca trong đợt dịch thứ tư.
Lên hơn
Đánh giá cấp độ dịch covid mười chín toàn thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện cấp độ 2.
Trong đó có hai địa phương ở cấp độ ba.
Là huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
Bảy địa phương ở cấp độ hai.
Là quận 3, quận 10, quận 12.
Quận Bình Tân, quận Bình Thạnh.
Huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Tại hai địa phương có cấp độ ba.
Tức vùng cam, nguy cơ cao.
Hầu hết các ca nhiễm là công nhân.
Từ các khu công nghiệp.
Số ca nhiễm trên địa bàn tăng.
Là do công nhân làm việc từ khu chế xuất.
Khu công nghiệp nhiễm bệnh về nhà.
Và lây nhiễm cho gia đình.
Cũng như những người xung quanh.
Tại các địa phương ở cấp độ hai.
Tình trạng cũng tương tự.
Huyện Bình Chánh phát hiện số ca cao nhất.
Ở các xã Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai, Lê Minh Xuân.
Do các khu công nghiệp tái hoạt động.
Quận 12 chỉ trong nửa tháng qua.
Đã ghi nhận 8.000 ca nhiễm.
Trong đó phường Hiệp Thành.
Phường duy nhất của quận có khu công nghiệp.
Tân Thới Hiệp có hơn 1.200 ca.
Chủ yếu là công nhân và người dân.
Sống ở các khu nhà trọ.
Trước tình hình này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho rằng.
Sau khi phủ vaccine mở cửa hoạt động.
Thì số ca nhiễm tăng là tất yếu.
Nếu số ca nhiễm mới không trở nặng.
Không tử vong thì sẽ tạo miễn dịch cộng đồng.
Không phải là vấn đề đáng lo ngại.
Sau tiêm vaccine mà bệnh nhân vẫn trở nặng.
Tử vong thì chúng ta cần xem xét.
Khảo sát kỹ về loại vaccine được tiêm.
Hiệu lực bảo vệ của vaccine ra sao?
Độ trễ của mũi hai.
Đối tượng trở nặng, nhóm nào.
Từ đó tính toán việc tiêm.
Mũi thứ.
Bác sĩ Khanh phân tích. Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp.
Nhận định, độ phủ vaccine.
Tại tp hcm là khá cao.
Hơn 80% đã tiêm mũi 2.
Nhưng khi mở cửa hoạt động trở lại.
Người từ các tỉnh trở về thành phố làm việc đang tăng lên.
Mọi người tiếp xúc nhiều hơn.
Nếu không tuân thủ nguyên tắc 5K.
Thì số ca nhiễm mới sẽ còn tiếp tục tăng.
Phủ vaccine và thích ứng an toàn với đại dịch.
Là điều tất yếu.
Để chung sống an toàn trong đại dịch.
Đòi hỏi người dân phải tuân thủ.
Các biện pháp chống dịch.
Rèn thành thói quen sau đại dịch.
Bác sĩ Tiến nhấn mạnh.
Theo bác sĩ Tiến.
Khu công nghiệp xuất hiện nhiều ca nhiễm.
Là do môi trường làm việc khép kín.
Khó đảm bảo khoảng cách trong lao động.
Nhiều người đã tiêm vaccine mắc covid mười.
Có thể không có triệu chứng.
Và dễ lây nhiễm cho đồng nghiệp.
Thực tế trên thế giới có nhiều nước ghi nhận.
Người dân tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn nhiễm bệnh.
Theo bác sĩ Tiến.
Tỷ lệ mắc covid mười chín sau khi tiêm đủ hai mũi vaccine.
Giao động từ 7 đến 13.
Những người đã được tiêm hai mũi vaccine.
Phần lớn bệnh nhẹ.
Số ít trở nặng và tử vong.
Bác sĩ Hùng cho rằng.
Không phải khi thành phố mở cửa thích ứng an toàn.
Thì người dân hoạt động bình thường ngay.
Mà cần phải giãn cách từng bước.
Tuân thủ 5K chặt chẽ.
Một trong những yếu tố quan trọng.
Là phải giữ khoảng cách phù hợp.
Ông dẫn chứng.
Một số tiểu bang ở Mỹ có tỷ lệ tiêm chủng cao trên 70%.
Vẫn nguy cơ bùng dịch.
Số ca nhiễm tăng cao khi người dân không tuân thủ.
Các nguyên tắc phòng dịch.
Hiện song song với việc bao phủ.
Hai mũi vaccine cho người dân.
Sinh sống trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức tiêm vaccine cho người dân.
Từ nơi khác đến thành phố làm việc.
Nếu chưa được tiêm chủng.
Đến nay, thành phố đã tiêm hơn 7,8 triệu mũi một.
Và hơn 5,8 triệu mũi hai.
Các loại vaccine phòng covid mười chín.
Tp hcm chưa có con số thống kê đầy đủ.
Về tỷ lệ ca mắc covid mười chín.
Sau khi tiêm vaccine.
Kết quả khảo sát quy mô nhỏ.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm ghi nhận.
Có nhiều người tiêm vaccine vẫn có thể mắc bệnh.
Song phần lớn là bệnh nhẹ.
Và nhóm chưa được tiêm ngừa.
Theo bác sĩ Khanh.
Khi bạn đi ra đường.
Cần nhớ là mình sẽ còn trở về nhà.
Trở về cơ quan và nơi làm việc.
Do đó nên tuân thủ 5K.
Tránh lây nhiễm cho người ở nhà.
Đặc biệt là những người lớn tuổi.
Lây nhiễm cho đồng nghiệp.
Và ảnh hưởng tới nhân sự của công ty.
Hiện tại đợt dịch cơ bản đã được khống chế.
Cũng không nên chủ quan.
Bác sĩ Tiến nhắc.
Nhiều nước cũng đã bắt đầu bùng phát dịch trở lại.
Như Indonesia, Thái Lan hay Ấn Độ.
Trong nước, khu vực miền Tây Nam Bộ.
Như các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng hay Trà Vinh.
Thì số ca nhiễm cũng tăng cao.
Ngoài ra, theo các chuyên gia.
Vấn đề cần quan tâm vào lúc này.
Là hướng dẫn f.
Sử dụng thuốc kháng virus Molnupiravir.
Một cách hiệu quả và an toàn tại nhà.
Được chứng minh hiệu quả điều trị bệnh nặng.
Giảm tỷ lệ nhập viện.
Thậm chí là giảm lây truyền của virus.
Theo một nghiên cứu mới công bố.
Của các nhà khoa học Mỹ.
Theo các chuyên gia.
Năm nhà hàng, khách sạn tại khu du lịch Sapa.
Tỉnh Lào Cai vừa phải phong tỏa tạm thời.
Sau khi đón một đoàn du khách từ Hà Nội.
Có thành viên mắc COVID-19.
Đoàn khách gồm 13 người.
Đi trên ba xe ô tô xuất phát từ Hà Nội.
Lên thẳng Sapa từ ngày 4 tháng 11.
Tới ngày sáu tháng mười một.
Thì về Yên Bái.
Và ngày bảy tháng mười một quay về Hà Nội.
Trong quá trình di chuyển.
Một trường hợp là lái xe có việc tách đoàn về trước.
Đây cũng là trường hợp đầu tiên.
Tự phát hiện mắc covid mười chín qua xét nghiệm.
Hai thành viên về sau tự test nhanh.
Cũng cho kết quả dương tính.
Ngay sau khi nắm được thông tin.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín thị xã Sapa.
Đã lập tức tổ chức điều tra truy vết.
Khoanh vùng phong tỏa các địa điểm có liên quan.
Ubnd tp Cần Thơ.
Đã cập nhật cấp độ dịch tại thành phố.
Tăng lên cấp độ ba.
Và áp dụng các biện pháp hành chính.
Tương ứng cấp độ này từ ngày 11 tháng 11.
Tại Cần Thơ.
Có 4 quận ở cấp ba.
Quận huyện ở cấp hai.
Cấp xã có 8 đơn vị ở cấp 4.
mười sáu đơn vị ở cấp một
Còn lại là ở cấp 2 và cấp 3.
Các biện pháp hành chính áp dụng theo cấp độ dịch.
thực hiện theo khoản hai công văn năm nghìn năm trăm sáu mươi tám
5568 ngày 30 tháng mười.
Của ubnd tp Cần Thơ.
Theo đó, một số quy định đáng lưu ý.
Đối với các vùng cấp 2, 3 và 4 như sau.
Tập trung không quá 30 người.
Đối với cấp 2.
Không quá mười người đối với cấp ba.
Và không quá hai người đối với cấp bốn.
Vận tải công cộng hàng hóa được hoạt động.
Ở vùng 2.
Vận tải công cộng hoạt động hạn chế và có điều kiện.
Ở vùng 3 và sẽ tạm dừng ở vùng 4.
Nhà hàng, quán ăn, cà phê.
Chỉ được phép bán hàng mang đi.
hoặc bán hàng tại chỗ.
Không quá 50% công suất đối với cấp hai.
Không quá 30 công suất đối với cấp ba.
Và không quá ba mươi.
Và người phục vụ phải tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc khỏi bệnh covid mười chín.
Trong 6 tháng đối với cấp 4.
Tạm dừng hoạt động.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.
Cơ sở làm đẹp, sông hơi, bấm huyệt.
Vật lý trị liệu, karaoke, massage.
Vũ trường, điểm cung cấp dịch vụ.
Internet công cộng, trò chơi điện tử.
Hoạt động của các cơ sở.
Cắt tóc gội đầu, phòng tập gym.
Yoga, võ thuật, pizza, zumba.
Hoạt động thể thao trong nhà, ngoài trời.
Có tiếp xúc trực tiếp.
Tại các sân tập, nhà thi đấu dịch vụ.
Hoạt động bơi lội tại các hồ bơi dịch vụ.
Trong nhà, ngoài trời.
Hoạt động không quá 50 công suất.
Tại cùng một thời điểm đối với cấp hai.
Và không quá 30 công suất đối với cấp ba.
Hạn chế hoạt động tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự.
Có tập trung đông người không thực sự cần thiết.
Không tập trung quá 30 người.
Tại cùng một thời điểm đối với vùng cấp hai.
Và không quá mười người đối với vùng cấp ba.
Đám tang, đám cưới.
Tập trung không quá 30 người.
Tại cùng một thời điểm đối với cấp hai.
Và không quá 20 người đối với vùng cấp ba.
Phải được cơ quan y tế địa phương giám sát.
Hạn chế tổ chức ăn uống.
Không quá mười người đối với cấp bốn.
Những quy định riêng của vùng cấp 3 và 4 như sau.
Cho phép hoạt động bán hàng rong.
Vé số lẻ đối với người đã.
Tiêm đủ liều vaccine.
hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong 6 tháng.
Đối với cấp ba.
Cơ quan nhà nước bố trí không quá 1 phần 2.
Tổng số người lao động.
Làm việc trực tiếp tại đơn vị đối với cấp ba.
Và không quá 1/3 người làm việc trực tiếp.
Đối với cấp 4.
Trừ lực lượng vũ trang, y tế.
Phải đảm bảo 100% quân số.
Tạm dừng hoạt động các cơ sở.
Kinh doanh dịch vụ.
Vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp.
Xông hơi, bấm huyệt, vật lý trị liệu.
Karaoke, massage, quán bar, vũ trường.
Điểm cung cấp dịch vụ internet công cộng.
Trò chơi điện tử, cắt tóc gội đầu.
Phòng tập gym, yoga, võ thuật.
Biza Zumba, thể thao trong nhà.
Ngoài trời có tiếp xúc trực tiếp tại sân tập.
Nhà thi đấu dịch vụ.
Bơi lội tại hồ bơi dịch vụ.
Hàng rong, vé số.
Hoạt động tín ngưỡng tôn giáo đối với cấp độ 4.
Bên cạnh đó.
Số ca nhiễm COVID-19 mới.
Theo thống kê là 54 ca trên một ngày.
Được xác định tăng kỷ lục.
Từ đầu dịch đến nay tại Lâm Đồng.
Giám đốc Sở Y tế Lâm Đồng Nguyễn Đức Thuận cho biết.
Trên báo Lâm Đồng.
Trong 24 giờ qua, tỉnh này đã ghi nhận
Ca covid mười chín mới trên địa bàn.
Cụ thể, Đà Lạt 17 ca.
Lâm Hà 8 ca, Đức Trọng 2 ca.
Đam Rông 2 ca, Đơn Dương 3 ca.
Lạc Dương một ca.
Di Linh 8 ca, Bảo Lộc 2 ca.
Bảo Lâm 6 ca.
Đạ Huai 3 ca và.
Đạ Tẻn 2 ca.
Như vậy, đây là số ca nhiễm covid mười chín.
Trong một ngày được ghi nhận cao nhất.
Từ đầu dịch đến nay.
Tỉnh Lâm Đồng cũng đã ghi nhận ca mắc COVID-19 thứ tư.
Tử vong là bà NTH.
43 tuổi, ngụ tại thị trấn.
Ran, huyện Đơn Dương.
Theo ngành y tế của tỉnh này.
Bà Hát làm nghề uốn tóc.
Hàng ngày có tiếp xúc với 4 đến 5 người.
Bà Hát có bệnh nền tiểu đường.
Đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Vào cuối tháng 9 năm 2021.
Khoảng ngày ba.
Bà Hát có triệu chứng hô hấp tại nhà.
Và tự mua thuốc uống.
Đến dạng sáng mùng 8 tháng 11.
Khi bà Hát có dấu hiệu chuyển nặng.
Thì được gia đình đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng bệnh đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Sau đó ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm.
Cho kết quả bà NTH.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi.
hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo
Các ngày trong tuần. Xin cảm ơn và gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.